Theo thống kê, trong 6 tháng đầu năm 2022, ở thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 30 đến 40 tấn chất thải rắn y tế nguy hại.
Trong đó thì lượng chất thải y tế phát sinh do dịch bệnh Covid-19 tại các cơ sở y tế năm 2022 là khoảng từ 3 đến 5 tấn một ngày.
Chất thải rắn y tế nguy hại phát sinh trên địa bàn tp hcm chủ yếu từ 6.511 cơ sở y tế như bệnh viện.
Trung tâm y tế quận quyện và trạm y tế và phòng khám đa khoa tư nhân đã được cấp phép.
Mặc dù lượng chất thải y tế phát sinh từ các cơ sở y tế là rất lớn, thế nhưng công tác thu gom, lưu trữ, vận chuyển và xử lý còn đang tồn tại nhiều bất cập.
Nguyên nhân là do cách bố trí khu vực lưu chứa tại một số cơ sở y tế chưa đảm bảo, các thiết bị lưu chứa không đúng theo quy định.
Nhà lưu chứa tạm chất thải y tế nguy hại chưa đảm bảo tiêu chuẩn, chưa có khu và đơn vị xử lý, tái chế chất thải y tế nguy hại tập trung với công suất lớn.
Để hoạt động thu gom xử lý chất thải y tế nguy hại được thực hiện đúng quy định và không gây ô nhiễm môi trường, sắp tới thành phố sẽ quy hoạch khu xử lý chất thải y tế tập trung với công suất lớn, áp dụng công nghệ hiện đại đảm bảo đạt tiêu chuẩn chất lượng môi trường và mỹ quan đô thị.
Thưa quý vị, ngày 18 tháng 7, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa tiến hành kiểm tra nhiều điểm sửa xe tại thành phố Thủ Đức, các quận huyện trên địa bàn.
Và phát hiện 11 cơ sở kinh doanh linh kiện không rõ nguồn gốc và có dấu hiệu độ chế xe trái phép.
Lực lượng công an đã thành lập nhiều tổ công tác kiểm tra bất ngờ nhiều điểm sửa xe và kinh doanh phụ tùng, linh kiện mô tô xe máy tại các quận quận 1, quận 10, quận 11, 12, Tân Phú, Gò Vấp, Phú Nhuận và thành phố Thủ Đức.
Tại các cơ sở sửa xe và kinh doanh phụ tùng xe máy, lực lượng chức năng phát hiện 11 cơ sở có dấu hiệu kinh doanh thêm các dịch vụ, thay đổi các đặc tính xe, độ xe, là những chiếc xe mô tô được thay đổi kết cấu độ lại, dùng vào mục đích đua xe tạo tiếng ồn lớn, hoặc nếu là các đối tượng xấu có thể sử dụng để gây án như trộm cướp, bởi các xe sau khi độ cho khả năng tăng tốc nhanh.
Trong quá trình kiểm tra, hầu hết các chủ cơ sở sửa xe và kinh doanh phụ tùng xe máy đều không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ các mặt hàng trong tiệm. Lực lượng chức năng đã lập hồ sơ bàn giao cho công an địa phương tạm giữ tang vật xử lý theo quy định.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử hai bị cáo gồm Trần Quốc Tuấn và Trần Đăng Bảo Huy là tài xế xe công nghệ cùng trú tại thành phố Đà Nẵng về tội giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 25 tháng 2 năm 2021, Tuấn và Huy ngồi nhậu tại một quán trên đường Đống Đa cùng với nhóm bạn.
Đến dạng sáng ngày 26 tháng 2 năm 2021, thấy Trần Vũ Hoàng Duy trú tại quận Hải Châu và Phạm Đức Tùng trú tại quận Thanh Khê đang lớn tiếng cãi nhau nên Huy nhắc nhở thì đôi bên xảy ra mâu thuẫn.
Huy đã đá vào người Duy, Tuấn thấy vậy liền cầm vỏ chai bia đập vào đầu của Tùng và đâm trúng ngực khiến Tùng gục tại chỗ.
Còn Huy cũng dùng vỏ chai bia đâm liên tiếp vào Duy. Hậu quả Tùng bị thương tích 24%, Duy bị thương tích 20.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Trần Quốc Tuấn 10 năm tù, Trần Đăng Bảo Huy 9 năm tù cùng về tội giết người.
Cũng với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Thị Lan, chú xã Triềng Khương, huyện Sông Mã vừa bị các lực lượng phối hợp tỉnh Sơn La bắt giữ.
Vào trưa ngày 17 tháng 7, các đơn vị gồm Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Tỉnh Sơn La, đội nghiệp vụ Hải quan Triềng Khương, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La.
Đoàn đặc nhiệm miền Bắc, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng đồng chủ trì phối hợp với đồn biên phòng và công an xã Triềng Khương, công an huyện Sông Mã.
Phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Lan, chú xã Triềng Khương về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 3 bánh heroin, một xe máy, một điện thoại di động.
Thưa quý vị, một đường dây có dấu hiệu mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy khối lượng lớn từ huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì, Lào vào Việt Nam.
Vừa bị lực lượng chức năng Điện Biên triệt phá, bắt giữ một đối tượng, thu giữ 30.000 viên ma túy tổng hợp.
Sau một thời gian điều tra xác minh và lập chuyên án đấu tranh, vào sáng ngày hôm nay.
Tại khu vực Cảnh Khậy thuộc địa phận bản Pa Thơm, xã Pa Thơm, huyện Điện Biên.
Bộ đội biên phòng Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng bắt giữ đối tượng Quảng Văn Choi, chú huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì, Lào.
Tại chỗ, lực lượng chức năng thu giữ 30.000 viên ma túy tổng hợp, khoảng 50 g heroin, một điện thoại, một côn nhị khúc và nhiều tài liệu có liên quan.
Qua đấu tranh khai thác, Quảng Văn Choi khai nhận được một đối tượng nữ giới trú cùng bản thuê vận chuyển số ma túy trên từ Lào sang Việt Nam.
Giao cho một đối tượng nữ chưa rõ danh tính. Khi Choi mang ma túy đến địa điểm trên thì bị bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ.
Thông tin về vụ cháu bé 2 tuổi bị bạo hành tại Lâm Đồng.
Trước đó, một bé gái 2 tuổi nhập viện trong tình trạng nguy kịch do chấn thương sọ não và dập phổi nghi là do bị bạo hành.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Huỳnh Thị Thanh Hằng và Vương Ngọc Thảo Vi cùng chú tại thành phố Đà Lạt về tội hành hạ người khác.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào tháng 2 năm 2022, bé gái được mẹ gửi cho một cô giáo mầm non trú tại thành phố Đà Lạt.
Chăm sóc và cho đi học với giá 7 triệu đồng một tháng.
Đến ngày 25 tháng 6, cô giáo này giao bé cho Vi trông giữ, chăm sóc với tiền công là 2 triệu đồng một tháng.
Trong quá trình trông giữ bé, đối tượng Vi và Hằng đã nhiều lần đánh đập.
Khiến cháu bé nguy kịch phải vào bệnh viện cấp cứu.
Qua chẩn đoán, bé gái bị chấn thương sọ não, dập phổi.
Bệnh viện Nhi Lâm Đồng chuyển ngay bé gái đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng để được phẫu thuật cấp cứu.
Tại đây, các bác sĩ thấy trên người cháu bé có nhiều vết bầm tím từ đầu đến chân.
Qua đó xác định các vết thương trên người bé không phải do bị ngã mà có dấu hiệu của bạo hành nên đã trình báo với cơ quan công an.
Trong khi số ca sốt xuất huyết đang ngày một gia tăng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Các bác sĩ khuyến cáo là.
Bệnh sốt xuất huyết nặng xuất hiện nhiều ở trẻ béo phì.
Theo Sở Y tế tp hcm, khoảng hơn 1.800 ca sốt xuất huyết đang nhập viện tại tp hcm tính đến ngày 18 tháng 7.
Trong đó hơn 100 ca nặng, 13 ca đang thở xâm lấn và 4 ca lọc máu.
Từ đầu năm 2022 đến nay, tp hcm đã có hơn 30 bệnh nhân sốt xuất huyết với 13 ca tử vong.
Đáng chú ý, số ca sốc sốt xuất huyết trẻ em có bệnh nền dư cân béo phì tăng.
Trước hàng loạt ca bệnh nặng vì sốt xuất huyết trên trẻ dư cân béo phì.
Các bác sĩ cảnh báo, phụ huynh cần tích cực diệt muỗi lăng quăng, ngủ mùng để phòng bệnh sốt xuất huyết.
Đặc biệt cần theo dõi, phát hiện các dấu hiệu sớm để đưa con em mình đến cơ sở y tế kịp thời.
Đặc biệt là khi phát hiện các triệu chứng quấy khóc bứt rứt, lăn trở khó chịu hoặc ly bì.
Đau bụng, chảy máu cam, máu răng hoặc ói ra máu, tiêu phân đen, tay chân lạnh.
Quý vị, vào sáng ngày 18 tháng 7, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết.
Vừa phát hiện ba xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn hàng hóa của nước ngoài không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và trị giá hàng hóa lên đến hơn 1,5 tỷ đồng trên địa bàn biên giới Tri Tôn.
Trưa ngày 16 tháng 7 tại khóm 3 thị trấn Tri Tôn, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Tri Tôn phát hiện ba xe ô tô tải có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có vận chuyển hàng chục nghìn sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Tổng giá trị lên đến 1,5 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ba tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Tổ công tác đã bàn giao vụ việc cùng phương tiện và hàng hóa cho công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra, xác minh và xử lý theo thẩm quyền.
Cũng trong ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đang tạm giữ và tiến hành lấy lời khai đối với Nguyễn Thị Hằng và tài xế Nguyễn Phước Lộc.
Cùng ngụ tại thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang để làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Vào khoảng 8 giờ 50 phút ngày 18 tháng 7, tại bến xe khách Rạch Giá, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Rạch Giá.
Đã tiến hành kiểm tra chiếc xe khách biển kiểm soát 68 H 7153 chạy tuyến Hà Tiên Rạch Giá do Lộc làm tài xế.
Thì phát hiện trên hông.
Và thùng xe phía sau có cất giấu 23 bịch ni lông màu đen, bên trong có chứa 2.300 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Nên tiến hành tạm giữ, đồng thời mời tài xế Lộc và phụ xe là bà Hằng về trụ sở để làm việc.
Tại cơ quan công an, bà Hằng khai nhận mình chỉ là người phụ xe làm thuê cho một chủ xe khách chạy tuyến Rạch Giá Hà Tiên.
Và ngược lại, mỗi ngày được trả công 200.000 đồng. Số thuốc lá trên được đưa lên xe khách tại thị trấn Kiên Lương.
Để khi xe chạy về đến bến xe Rạch Giá thì giao lại cho một số đối tượng khác.
Tiêu thụ, nhưng khi xe vừa vào đến bến thì bị công an kiểm tra bắt giữ cùng tăng vật.
Qua công tác nắm tình hình, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau phát hiện một nhóm đối tượng.
Hầu hết là nữ, đã tổ chức và câu kết với nhau thực hiện các hành vi làm giả con dấu và tài liệu của cơ quan nhà nước.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng bị nhóm đối tượng này nhắm đến đó là các ngân hàng.
Đóng trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Theo tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra, nhóm đối tượng đã lợi dụng vào thời điểm dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Đi lại khó khăn, hạn chế tiếp xúc, công tác thẩm định xác minh của các ngân hàng gặp hạn chế, nên chúng đã câu kết nhau.
Làm giả các giấy tờ, sử dụng con dấu giả của cơ quan doanh nghiệp để tiến hành thực hiện vay tiền.
Chúng tôi xác định các đối tượng này là lợi dụng việc viên chức nhà nước nên đã câu kết với các đối tượng bên ngoài đặt thuê mua các loại giấy tờ.
Giả của các cơ quan nhà nước và giấy chứng minh nhân dân trên qua cái mạng xã hội để làm giả hồ sơ vay tín chấp tại các cái ngân hàng trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Thì các đối tượng này đã thực hiện hành vi rất là tinh vi.
Chỉ trong thời gian ngắn, Công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện và làm rõ hàng chục bộ hồ sơ bị làm giả để chiếm đoạt tiền vay.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng này sau khi đặt giả làm giấy chứng minh nhân dân qua mạng internet.
Chúng điền thông tin người vay.
Với nhiều địa chỉ khác nhau trong tỉnh, đồng thời ký giả chữ ký của người có thẩm quyền tại các cơ quan, trường học.
Sau đó mang đến các ngân hàng để làm thủ tục vay.
Tính đến thời điểm hiện nay, số tiền mà nhóm đối tượng chiếm đoạt của các ngân hàng lên đến trên 6 tỷ đồng.
Theo lãnh đạo văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Mặc dù nhóm đối tượng được tổ chức chặt chẽ, tinh vi, gây ảnh hưởng đến hoạt động tín dụng cho vay hợp pháp của hệ thống ngân hàng.
Thế nhưng bản thân các ngân hàng có thể ngăn chặn được loại tội phạm này nếu các quy trình vay vốn được giám sát chặt chẽ ngay từ khâu xét duyệt hồ sơ.
thứ nhất là đối với các cơ quan nhà nước mà cho cán bộ vay ký các cái thủ tục để cho cán bộ vay tín chấp ngân hàng

Thủ tục để cho cán bộ vay tín chấp ngân hàng thì chúng ta nên kiểm tra kỹ thông tin của cán bộ mình cần vay là vay bao nhiêu, rồi từng đối tượng cụ thể.
Sau đó thì cán bộ tín dụng ngân hàng nên có cái.
Cái thẩm tra thẩm định lại hồ sơ kỹ, đối chiếu lại kỹ đối với cái cơ quan mà có nhu cầu vay tín chấp, thì qua đó thì mình mới xác định được cái việc vay đúng hay là không đúng.
Để tránh cái trường hợp là ký tràn lan, đối tượng lợi dụng việc này.
Để làm giả thêm các loại giấy tờ để vay vốn tại ngân hàng.
Từ những chứng cứ và quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và áp dụng các biện pháp ngăn chặn đối với 16 đối tượng.
Do Trương Hồng Điển và Trần Thị Kiều cầm đầu về các hành vi làm giả và sử dụng con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đa số các đối tượng đều là nữ, hàng ngày đi làm thuê, mua bán và lao động thời vụ.
Cho đến thời điểm bị cơ quan công an bắt tạm giam, họ mới nhận thức rõ hậu quả về hành vi vi phạm pháp luật.
Em rất hối hận những việc em đã làm. Em không có nghĩ tới hậu quả nó như thế này.
Em biết là ký tên là sai nhưng mà em không có nghĩ cái mức nó trầm trọng như vậy.
Em sai một chuyện.
Mà giờ gia đình em tan nát, em phải tù tội.
Con cái không ai lo.
Chỉ mong sao cho em được cơ hội để sửa sai.
Những giọt nước mắt cùng lời xin lỗi muộn màng, các đối tượng phải trả giá cho hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Đây cũng là bài học cho người dân phải tìm hiểu kỹ càng trước các hoạt động liên quan đến pháp luật.
Đừng vì hám lợi mà phải trả giá bằng những ngày tháng trong chốn lao tù.
Về phía các ngân hàng, đây cũng là bài học kinh nghiệm trong việc cho vay.
Cần cẩn trọng hơn nữa, không để sơ hở để các đối tượng lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đang khẩn trương hoàn thiện dự thảo thay thế nghị quyết 54.
Để trình Ban Thường vụ Thành ủy trong tháng 7 này.
Theo đó thì thành phố cần đánh giá là đã sử dụng hết chức năng quyền hạn của nghị quyết 54 hay chưa và.
Bên cạnh đó thì cũng có một số kiến nghị liên quan đến số lượng cán bộ công chức.
Khi có nghị quyết mới thay thế thì có cần phải thí điểm nữa hay không cũng là vấn đề.
Mà chính quyền thành phố đang cân nhắc.
Các đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá, khi thực hiện nghị quyết 54.
Thành phố Hồ Chí Minh đã được Trung ương phân cấp phân quyền để rút ngắn thời gian thực hiện thủ tục.
Nhưng với những thủ tục thuộc thẩm quyền của thành phố Hồ Chí Minh thì lại thực hiện chậm.
Thành phố Hồ Chí Minh cần phải có thẩm quyền tự quản cao hơn các địa phương khác về nhiều mặt.
Tương xứng với đóng góp của mình.
Trong quá trình xây dựng nghị quyết mới, thành phố Hồ Chí Minh cần quan tâm hơn nữa những vấn đề.
Liên quan lĩnh vực đô thị hạ tầng để có cơ sở thuyết phục các đại biểu khi đưa ra trình Quốc hội.
Nếu như chuyển cái thẩm quyền này về cho thành phố thì phải đảm bảo với đồng bộ hạ tầng như thế nào.
Và cái giải thích cái chuyện này với Quốc hội để có thể được thông qua.
Kiến nghị về số lượng công chức đáp ứng cho nhu cầu thực tế công việc tại tp hcm.
Đại biểu Quốc hội Trần Kim Yến, Bí thư quận ủy quận 1 cho rằng.
Không chỉ tính trên số lượng dân số trên địa bàn mà phải tính đến khối lượng công việc.
Thực tế cần phải giải.

Hồ Chí Minh thực hiện chính quyền đô thị thì chỉ còn 16 quận, 5 huyện và 312 đơn vị hành chính cấp xã.
Thực hiện một cái công trình dự án rất nhỏ thôi thì cũng phải là chờ với thành phố.
Và chúng ta thấy trong báo cáo ghi rằng là tất cả những cái công việc ngày xưa chia đều cho.
24 cho 24, bây giờ là còn lại 16 quận thì bây giờ là tập trung về sở tài chính.
Mà Sở Tài chính thì số lượng thì chúng ta vẫn phải giảm.
Số lượng cán bộ công chức theo đề án tinh giản biên chế định kỳ.
Do vậy là cái cán bộ thì càng ngày càng ít đi, khối lượng công việc càng ngày càng nhiều hơn.
Một đồng chí chủ tịch mà ký các cái dự thảo này thì đúng là chúng ta thấy rằng là nó ách tắc.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi cho rằng.
Nghị quyết số 54 đã trao một số cơ chế đặc thù cho thành phố Hồ Chí Minh.
Và những chính sách đặc thù này đã tạo động lực mới tích cực.
Để một đô thị đặc biệt đầu tàu về kinh tế xã hội của cả nước.
Tăng tốc phát triển.
Tuy nhiên, việc thực hiện nghị quyết 54 thời gian qua chưa mang lại kết quả như mong đợi.
Vì vậy, thành phố không chỉ đề xuất cơ chế đặc thù.
Mà phải đặc thù vượt trội mới phát huy hết những tiềm năng của thành phố.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố cho rằng.
Nghị quyết 54 hiện nay mới là thí điểm.
Và khi có nghị quyết mới thì việc có nên thí điểm hay không là vấn đề thành phố phải cân nhắc.
Thì vừa rồi khi chúng tôi trao đổi với một số cơ quan của các bộ ngành của trung ương á.
Kể cả là các chuyên gia.
Và các lãnh đạo của các ủy ban của Quốc hội.
Thì người ta cũng nên đặt vấn đề mình nên nghiên cứu là có khi không phải là đề nghị thí điểm nữa.
Mà sau thời gian thí điểm rồi.
Cái gì mình thấy chắc chắn, thấy cần thiết.
Thì đề nghị thực hiện luôn.
Đó, thì cái này cũng là cái hướng mà nghiên cứu.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm sẽ kiến nghị Quốc hội.
Ban hành nghị quyết mới thay thế nghị quyết số 54.
Theo hướng kế thừa và tích hợp tất cả cơ chế chính sách mà thành phố cần trung ương hỗ trợ.
Để phát triển tương xứng với vị trí đầu tàu về kinh tế xã hội của đất nước.
Trong đó có cơ chế chính sách đặc thù với đề án xây dựng trung tâm tài chính quốc tế tại tp hcm.
Cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Thủ Đức.
Về phân cấp quản lý một số lĩnh vực cho thành phố Hồ Chí Minh.
Một số nội dung đặc thù trong lĩnh vực tài chính, ngân sách.
Là một tỉnh có nhiều nhà máy lọc nước.
Thế nhưng thì nhiều phường xã của tỉnh Đồng Nai lại đang thiếu nước sạch sinh hoạt.
Và ngay tại thành phố Biên Hòa, một số phường vẫn chưa có nguồn nước đảm bảo an toàn.
Và đáng nói hơn là trong 26 phường xã của thành phố Biên Hòa.
Cũng có nhiều địa phương bị tác động nặng từ việc khai thác mỏ nên là nguồn nước ngầm đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Khu phố Tân Lập, phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Có hơn 1.200 hộ dân với gần 4.400 nhân khẩu.
Từ nhiều năm nay, nguồn nước ngầm tại đây bị vôi hóa và nhiễm phèn mặn.
Nên để sử dụng cho việc giặt giũ hay tắm rửa, các hộ dân tại đây đều phải trang bị thêm hệ thống lọc nước.
Riêng nước dùng để nấu ăn thì phải mua bình nước suối như thế này.
Tắm rất là rít, bởi vì tắm nước máy nó khác với cái nước cái giếng khoan của mình nhiều lắm.
Nó vừa vôi nó vừa phèn, chú nấu ở trên cái ấm là nó đóng một lớp vôi rất là dày.
Cho nên dân chúng tôi ở đây đa số là nấu ăn phải xài nước bình.
Theo trưởng khu phố Tân Lập, trong số hơn 1.200 hộ dân.
Tại đây, những hộ đang sử dụng nguồn nước sạch từ nhà máy nước thì chỉ đếm được trên đầu ngón tay.
Trong số ít hộ có nước sạch này cũng tự chung nhau bỏ tiền túi ra để kéo đường nước về.
Không chỉ tốn kém vào hệ thống dẫn nước, giá mỗi khối nước sử dụng cũng cao hơn nơi khác nhiều lần.
Đây cũng là nguyên nhân khiến hầu hết người dân chưa có nước sạch sinh hoạt.
Hiện tại thì một số hộ dân rất là ít của khu phố Tân Lập đang sử dụng nước máy.
Thì cái giá thành sử dụng nước máy này rất là cao.
Và cái đầu tư cái hệ thống đường ống vào cũng là người dân sẽ góp vào đó để đầu tư cũng rất là lớn.
Cho nên là nó ảnh hưởng đến cái đời sống kinh tế của người dân rất là nhiều.
Nhu cầu được sử dụng nước sạch càng trở nên cấp thiết hơn khi mà những năm gần đây.
Phường Phước Tân chịu tác động trực tiếp từ việc khai thác đất đá.
Các hoạt động khai thác vận chuyển này vừa gây ô nhiễm khói bụi.
Vừa tác động nghiêm trọng đến nguồn nước ngầm mà người dân trong khu vực đang sử dụng.
Trước nhu cầu chính đáng thiết thực của người dân.
Chính quyền địa phương đã nhiều lần kiến nghị lên Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa và nhà máy nước.
Thế nhưng đến nay người dân vẫn mỏi mòn chờ nước sạch.
Ủy ban phường lại cũng tiếp tục có văn bản kiến nghị cấp trên sớm đầu tư theo cái hỗ trợ địa phương về cái vấn đề này.
Mong rằng sẽ có sự quan tâm, đầu tư thích đáng về an sinh xã hội.
Đặc biệt là về cái sử dụng nước cũng như là cái chăm sóc sức khỏe cho người dân ở phường trong thời gian tới.
Trong khi đơn vị cung cấp nước sạch còn đang cân đo đong đếm.
Lợi nhuận thu được từ bán nước sạch với việc đầu tư hệ thống nước về tới các hộ dân.
Thì tình trạng đang phải sử dụng nguồn nước không đảm bảo sẽ khiến người dân đối diện với các căn bệnh về da và tiêu hóa.
Bên cạnh đó, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Phước Tân cũng đề nghị các doanh nghiệp đang khai thác tài nguyên thiên nhiên trên địa bàn.
Cũng phải có trách nhiệm với vấn đề gây ô nhiễm nguồn nước ngầm theo quy định của pháp luật.